Sau huyện Bình Chánh, tới đây thanh tra thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thanh tra toàn diện công tác quản lý đất đai, trật tự xây dựng trên địa bàn huyện Củ Chi.
Quyết định thanh tra số 359 của Thanh tra thành phố về thanh tra toàn diện công tác quản lý đất đai, trật tự xây dựng trên địa bàn huyện Củ Chi có thời hạn 45 ngày.
Thời kỳ thanh tra từ năm 2016 đến nay và các vụ việc phát sinh trước thời kỳ thanh tra có liên quan đến nội dung thanh tra.
Nếu xét thấy cần thiết, vẫn tiến hành thanh tra để kết luận theo quy định pháp luật.
Tại huyện Củ Chi, thời gian qua cũng xảy ra nhiều vụ việc vi phạm trật tự xây dựng, nổi lên tình trạng phân lô bán nền đất nông nghiệp.
Để siết lại kỷ cương trong quản lý đất đai, trật tự xây dựng, Thành ủy Tp Hcm đã ban hành chỉ thị 23 về tăng cường sự lãnh đạo.
Chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng và Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch số 3333 để triển khai công tác này.